Tại tỉnh Lạng Sơn, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Hoàng Tuyến.
Sinh năm 1979, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2014, Tuyến nguyên là cán bộ Trung tâm Giáo dục thường xuyên huyện Cao Lộc.
Với thủ đoạn lừa xin việc làm, xin chuyển công tác, thi công chức vào ngành giáo dục.
Tuyền đã lừa đảo chiếm đoạt của 17 người với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, không một người nào được đi làm hoặc chuyển công tác.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Tuyến dùng đánh lô đề.
Xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo Lê Hoàng Tuyến là đặc biệt nghiêm trọng, gây mất trật tự trị an xã hội trên địa bàn.
Tòa án nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên án 12 năm tù giam đối với bị cáo Lê Hoàng Tuyến.